Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Là những yếu tố vô cùng quan trọng để tạo nên sự phát triển nhanh chóng cho ngành du lịch trong những năm gần đây.
Và du lịch Việt Nam cũng đã xác định du lịch trực tuyến sẽ là cơ hội cho sự đột phá của chính mình.
Đây sẽ là chủ đề mà chúng tôi phản ánh trong chương trình ngày hôm nay.
Xin được trân trọng giới thiệu vị khách mời sẽ đồng hành với chúng ta.
Đó là Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Mạnh, nguyên trưởng khoa du lịch và khách sạn, trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Xin chào ông Nguyễn Văn Mạnh và cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Xin chào quý vị và các bạn.
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự mà nhóm phóng viên của chương trình đã thực hiện.
Là một người ưa thích du lịch, năm nào cũng vậy, Ngọc Lan luôn dành thời gian để tự đặt những tour du lịch cho bản thân và gia đình.
Lựa chọn đặt vé, đặt khách sạn trên những ứng dụng du lịch trực tuyến đã giúp Lan vừa tiết kiệm chi phí, thời gian, vừa có sự chủ động trong lịch trình.
Việc đặt qua mạng thì.
Có lợi ích ở chỗ là mình thanh toán được bằng thẻ, mình không cần phải mang nhiều tiền mặt, giảm được rủi ro khi mình đi du lịch này.
Với hơn nữa là thường có những cái chiết khấu khá là cao, hấp dẫn.
Mình xác định được rõ là cái khoản tiền chi phí cho giá phòng là bao nhiêu.
Thì từ đấy mình cũng hoạch định được luôn là cái chuyến đi của nhà mình khoảng bao nhiêu tiền.
Hiện các ứng dụng du lịch trực tuyến như Agoda, Booking.com hay Traveloka đã liên tục đổi mới, nâng cấp, đem lại sự tiện lợi.
Và hữu ích cho người dùng trên toàn thế giới.
Ra đời muộn hơn với nhiều thách thức trong cạnh tranh.
Song ứng dụng du lịch trực tuyến TripAi của Hiệp hội Du lịch Việt Nam cũng được coi là bước đi cần thiết.
Mình thấy cái ưu điểm của cái ứng dụng này là sử dụng rất là dễ dàng và thuận tiện.
Mình có thể.
Ví dụ như là khi mà mình muốn tìm cái chặng bay Hà Nội Sài Gòn.
Thì Trip ai tự đề xuất cho mình là ba cái mức giá thấp nhất của ba hãng hàng không.
Từ đấy thì mình sẽ có cái lựa chọn dễ dàng cho cái.
Chuyến đi của mình.
Kết quả khảo sát với khách du lịch quốc tế tới Việt Nam cho thấy.
Có tới 71% du khách tham khảo thông tin điểm đến trên Internet.
Và 64% đặt chỗ và mua dịch vụ trực tuyến trong chuyến đi tới Việt Nam.
Điều này cho thấy cần đẩy mạnh du lịch trực tuyến của Việt Nam.
Chúng ta không có gì quá lo lắng về cái chuyện người ta đi trước.
Mà cái chính là chúng ta có thúc đẩy được phát triển nhanh hay không.
Hiện nay chúng ta đã tăng trưởng mỗi một năm tới gần 30.
Nhưng thực ra chưa đủ.
Bởi vì với cái tiềm năng to lớn thì Việt Nam còn có thể phát triển nhanh hơn nữa.
Thì dựa vào những cái phương pháp gì?
Thì trong đó cái việc du lịch trực tuyến là một trong những công cụ để đẩy du lịch đi nhanh hơn nữa.
Hiện Việt Nam đang ở giai đoạn đón đầu sự bùng nổ của du lịch trực tuyến.
Tốc độ tăng trưởng du lịch trực tuyến trong giai đoạn 2018-2020 dự kiến có thể đạt 50%.
Tức gấp đôi so với tốc độ tăng trưởng của ngành thương mại điện tử Việt Nam nói chung.
Ứng dụng du lịch trực tuyến của Việt Nam vẫn còn phải đối mặt với rất nhiều khó khăn.
Chúng ta thấy là cái yếu tố khó khăn trong việc tiếp cận những công nghệ mới là một trong những cái trở ngại.
Cái trở ngại thứ hai là về vốn.
Chúng ta thấy rằng để tiếp cận được đến hàng triệu, hàng triệu khách hàng.
Thì những đòi hỏi rất nhiều yếu tố.
Trong đó đòi hỏi về những chi phí về tiếp thị chẳng hạn và nhiều cái yếu tố khác nữa.
Làm sao để cho người tiêu dùng biết đến mình và ưa thích.
Chọn lựa sản phẩm của mình là một câu chuyện rất phức tạp trong môi trường trực tuyến.
Theo ước tính của công ty nghiên cứu thị trường eMarketer.
Đến năm 2020, tổng thu từ du lịch trực tuyến toàn cầu sẽ lên đến 817 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó tại thị trường Việt Nam, du lịch trực tuyến sẽ cán mốc 9 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Với nguồn nhân lực mạnh mẽ về công nghệ thông tin.
Sự phát triển của mạng di động, mạng xã hội được xem sẽ là những nhân tố.
Thúc đẩy du lịch Việt Nam phát triển mạnh mẽ trong thời đại số.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Mạnh.
Ông có thể cho biết là Internet đã thay đổi xu hướng du lịch của thế giới như thế nào?
Như chúng ta đã biết là trong những năm gần đây.
Thì cái ngành, cái lĩnh vực về thông tin di động thông minh phát triển rất nhanh chóng.
Cùng với cái sự mở rộng.
Tính tương tác và tiện ích của internet đã làm cho cái hành vi tiêu dùng thay đổi.
Cụ thể là khi chưa có internet thì người ta sẽ tìm kiếm thông tin để người ta mua dịch vụ.
Đặt dịch vụ thông qua các cái phương tiện truyền thống, hay là chúng ta vẫn còn gọi đây là các cái đại lý du lịch truyền thống.
Ở các cái văn phòng hoặc là đến tận nơi của cái công ty để mua sắm, để đặt dịch vụ.
Nhưng mà khi mà có internet rồi đấy, internet nó phát triển mạnh ấy,
Thì người ta bắt đầu là thấy rằng là không cần thiết phải như vậy.
Mà người ta sẽ tự tìm kiếm thông tin, tìm kiếm thông tin trên cái cơ sở của cái internet rồi.
Tìm kiếm thông tin rồi thì đặt mua dịch vụ luôn.
Và nó sẽ trở nên tiện lợi, dễ dàng hơn cho họ.
Cho nên internet dẫn đến cái chuyện là nó gì?
Nó mới hình thành nên cái gọi là du lịch trực tuyến.
Thì theo chúng tôi thì cái du lịch trực tuyến bản chất của nó đây là gì?
Là sử dụng.
Cái công nghệ số trong quá trình tạo ra và bán sản phẩm du lịch cho du khách.
Sao cho để thỏa mãn tốt nhất mong muốn của họ.
Và mang lại cái lợi ích cao nhất cho cái nhà kinh doanh du lịch.
Và đặc trưng nhất của cái du lịch trực tuyến đấy chính là cái gì?
Là thông tin nhanh, tiết kiệm và có sự tương tác mạnh và cao giữa doanh nghiệp với doanh nghiệp.
Giữa doanh nghiệp với khách hàng và giữa khách hàng với khách hàng.
dựa trên nền tảng phát triển của doanh nghiệp
Phát triển của công nghệ internet và các cái thiết bị.
Vâng, vậy thì trước xu thế đó, ngành du lịch của Việt Nam đã có những cái biến chuyển như thế nào?
Để đáp ứng được cái nhu cầu ạ?
Thì được nắm bắt được cái xu thế này, cái sự phát triển, cái phát triển đặc biệt của cái gọi là du lịch trực tuyến ấy.
Thì ở Việt Nam đã bắt đầu có những cái chuyển biến rất là quan trọng.
Từ cái cơ quan quản lý nhà nước.
Cho đến các cái doanh nghiệp.
Cái chuyển biến đầu tiên đấy chính là các cái chủ thể quản lý nhà nước.
Đã từng bước nâng cao được cái nhận thức, cái vai trò, tầm quan trọng của du lịch trực tuyến.
Để biến cái du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của Việt Nam.
Cụ thể là ví dụ như là trong những năm gần đây thì các cái chủ thể đã thường xuyên tổ chức các cái diễn đàn.
Cái hội nghị hội thảo.
Để thấy được cái tầm quan trọng của du lịch trực tuyến như thế nào, vai trò của nó ra sao.
Và hơn thế là Tổng cục Du lịch Việt Nam đã có xây dựng một cái đề án tổng thể.
Là áp dụng ứng dụng công nghệ thông tin trong ngành du lịch giai đoạn 2017-2020 và tầm nhìn 2030.
Và đã ký kết thỏa thuận hợp tác với Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam.
Còn đối với các doanh nghiệp thì các.
Doanh nghiệp kinh doanh lữ hành trực tuyến ấy, ở Việt Nam cũng đã bắt đầu đi vào thị trường này.
Chúng tôi muốn nói rằng đón trước cái xu hướng phát triển của du lịch trực tuyến ấy.
Thì ở Việt Nam không phải là bị động mà đã chủ động trong những cái thời gian vừa qua.
Để chuẩn bị cái cơ sở cho cái việc phát triển du lịch trực tuyến tới đây ở Việt Nam.
Vâng, theo báo cáo chỉ số thương mại điện tử Việt Nam thì tốc độ tăng trưởng thương mại điện tử của nước ta năm 2017 là đạt hơn 25.
Trong khi đó thì tốc độ tăng trưởng du lịch trực tuyến lại lên tới 50.
Vậy điều này phản ánh như thế nào về tiềm năng phát triển của du lịch trực tuyến?
Đây là một cái câu hỏi mà chúng tôi cũng thấy được là rất nhiều các người cũng cũng nhiều nhiều người quan tâm.
Và đặc biệt thì theo các chuyên gia nhận định thì Việt Nam là một cái quốc gia nằm ở trong cái khu vực.
Cái nền kinh tế năng động ở châu Á và đặc biệt là số dân đông, và trên bây giờ là khoảng 93.
Khoảng 94 triệu đúng không ạ? Rồi dân số trẻ, tháp dân số trẻ.
Và cái công nghệ internet ở Việt Nam thì lại phát triển mạnh.
Số lượng người sử dụng cái internet và cái sử dụng người internet và cái tần suất truy cập internet là rất thuộc vào top đầu trên thế giới.
Thuộc vào top đầu trên thế giới.
Do vậy cho nên đây là một cái trong cái điều kiện là cái điều kiện hết sức quan trọng và điều kiện nền tảng ấy, để phát triển cái du lịch trực tuyến trong tương lai.
Ngoài ra thì đặc biệt hơn nữa là cái điều kiện phát triển, thuận lợi phát triển du lịch của Việt Nam.
Và hiện nay ở Việt Nam thì mọi các cái thành phần rồi các cái tầng lớp là đã nhận thức đầy đủ được cái tầm quan trọng.
Cái vai trò của du lịch, đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Do vậy có thể nói rằng là Việt Nam là một cái nơi mà giàu tiềm năng để khai thác cái du lịch trực tuyến và nó phát triển rất mạnh.
Trong cái bối cảnh của cái công nghệ cách mạng công nghiệp 4.0.
Vâng, chúng ta nhiều tiềm năng như vậy thì theo ông là cần phải có những điều kiện như thế nào để du lịch trực tuyến Việt Nam của chúng ta phát triển?
Vâng, nếu mà để phát triển đầy đủ du lịch trực tuyến ấy, thì theo chúng tôi thì phải có mấy cái điều kiện như thế này.
Thứ nhất là phải có hành lang pháp lý đầy đủ và đồng bộ.
thứ hai là về nguồn lực về công nghệ về nguồn vốn và về con người phải phù hợp
Tuy nhiên thì ở Việt Nam trong những năm vừa qua chúng ta đã có những vấn đề, đã có những cái nguồn lực này.
Nhưng nó chưa được đáp ứng.
Ví dụ cụ thể là đối với hành lang pháp lý.
Hành lang pháp lý ở đây chúng ta còn đang thiếu hẳn các cái cơ sở dữ liệu mà nó liên quan đến kinh doanh trực tuyến.
Thứ hai là chính phủ.

Tạo ra được một cái sân chơi công bằng cho các cái hãng kinh doanh lữ hành trực tuyến ở Việt Nam.
Điều này nó thể hiện ở chỗ như thế này.
Hiện nay là các cái hãng lữ hành trực tuyến nước ngoài nó chiếm 80% thị phần, 80% thị phần về đặt buồng ở Việt Nam.
Thì các cái công ty nước ngoài thì họ không phải đóng thuế.
Trong khi đó thì công ty Việt Nam là phải đóng đầy đủ các cái khoản thuế cho nhà nước.
Do vậy cho nên nó giảm đi cái lợi thế cạnh tranh. Thứ nữa là cái đối với nhà nước hiện nay cũng nói, chúng ta cũng nói nhiều nhưng chưa có những cái chính sách cụ thể.